Để cứu các nạn nhân. Sự việc quá đau lòng. Thông tin ban đầu, khoảng 0 giờ 30 phút ngày 24 tháng 5, ngôi nhà nằm trong ngõ 119 Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội bốc cháy dữ dội. Ngọn lửa nhanh chóng lan rộng, khói đen bốc cao. Nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ Công an.
Thành phố Hà Nội đã điều động nhiều xe cứu hỏa, cứu hộ, cứu nạn đến hiện trường. Tuy nhiên, do ngôi nhà nằm sâu trong ngõ nhỏ, cách xa mặt đường trung kính hơn 200 mét, nên xe cứu hỏa không thể tiếp cận tận nơi.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã phải kéo đường ống dẫn nước từ trung kính vào hiện trường để chữa cháy.
Tại hiện trường có hơn 10 xe cứu thương của nhiều lực lượng ứng trực sẵn bên ngoài.
Đến hơn 3 giờ sáng, lực lượng chức năng đã đưa nhiều nạn nhân ra bên ngoài bằng cáng.
Đến 4 giờ 30 phút sáng cùng ngày, đại diện phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp Hà Nội cho biết, công tác cứu hộ cứu nạn đã thực hiện xong.
Đến 7 giờ sáng ngày 24 tháng 5, các cơ quan chức năng xác định 14 người chết.
Ba người bị thương trong đám cháy nhà trọ ở Trung Kính, Hà Nội.
Đến khoảng 6 giờ 30 phút, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Mới được chính phủ giao điều hành hoạt động của Bộ Công an.
đã đến hiện trường kiểm tra công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thăm hỏi động viên những thân nhân gia đình bị nạn trong vụ cháy.
Hiện công an đã phong tỏa phố Trung Kính để phục vụ công tác khám nghiệm hiện trường.
Trước đó, dư luận cả nước có lẽ vẫn chưa quên vụ cháy trung cư mini ở Khương Đình, Hà Nội.
Xảy ra vào hồi tháng 9 năm 2023 đã cướp đi sinh mạng 56 người.
Dạng sáng ngày 13 tháng 9, các lực lượng chức năng vẫn đang nỗ lực tiếp cận hiện trường vụ cháy.
Tại ngôi nhà 10 tầng ở số 37 trong ngõ 29/70 phố Khương Hạ, phường Khương Đình, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Nhiều người dân vẫn không khỏi bàng hoàng trước sự việc.
Tại hiện trường, hàng trăm người đứng theo dõi.
Hàng trăm cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trong quá trình làm nhiệm vụ đã khá vất vả.
Do ngôi nhà xảy ra hỏa hoạn nằm sâu trong hẻm, gây khó khăn trong công tác cứu hộ cứu nạn.
Ông Ngô Phó Điền, nhân viên bảo vệ của trung cư, cũng là người phát hiện ra vụ cháy cho biết.
Trung cư này có 9 tầng, có khoảng 45 căn hộ, có thang máy.
Thời điểm đó ông ngửi thấy mùi khét nên đi kiểm tra thì phát hiện lửa cháy từ bảng điện ở tầng 1. Ông Điền kể lại, lúc đầu nơi phát cháy chỉ nhỏ.
Bằng bàn tay, tôi lấy bình xịt để dập lửa, nhưng càng xịt thì càng cháy to.
Sau đó lửa bén vào xe máy gây nổ, cháy lan tầng 1, khói bốc lên cao.
Cũng theo ông Điền, từ lúc xảy ra vụ cháy mới chỉ có 5 hộ gia đình chạy được ra ngoài.
Là người đầu tiên chứng kiến sự việc, anh Nguyễn Văn Minh, 35 tuổi ở phố Khương Hạ cho biết.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 12 tháng 9, anh đang ngủ, ngửi thấy mùi khét, tưởng nhà bị cháy nên anh Minh vội bật dậy.
Sau đó anh nghe thấy tiếng hô hoán trong ngõ Khương Hạ thì mới phát hiện có nhà cháy trong đó.
Anh Minh nói, lúc tôi chạy ra ngoài thì đã thấy lửa bao trùm ở tầng 5 và tầng 6 ngôi nhà.
Khoảng một lúc sau, tôi nghe thấy tiếng rơi từ trên mái tôn vọng xuống, cùng với tiếng kêu cứu của nhiều người.
Khói đen khi đó bốc lên ngùn ngụt, khét mù cả một khu vực rộng.
Do bên trong nhà nhỏ hẹp nên công tác chữa cháy càng gặp nhiều khó khăn.
Cũng theo anh Minh, ngay sau khi sự việc xảy ra, nhiều người đã gọi cảnh sát tới.
Tuy nhiên do con ngõ đi vào hiện trường vụ cháy nhỏ hẹp, hàng chục xe chữa cháy không thể tiếp cận được gần hiện trường.
Cảnh sát sau đó đã phải sử dụng xe máy chuyên dụng kéo dây chữa cháy vào bên trong ngõ nhỏ.
Là một người dân sống trong tòa nhà, anh Nguyễn Công Huy, sinh năm 1982 cho biết.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, gia đình anh chuẩn bị đi ngủ thì thấy khói đen bốc lên.
Kèm theo tiếng chi hô thất thanh của mọi người xung quanh nên vội chạy ra ngoài.
Người đàn ông này kể lại.
Gia đình tôi có bốn người, gồm vợ chồng và hai con nhỏ.
Sau khi chạy ra ngoài, tôi ngửi thấy mùi khét kèm khói đen bốc lên nghi ngút từ tầng 1.
Ngay lập tức tôi chạy vào phòng hô hoán vợ con chạy thoát ra phía sau căn hộ.
Dùng thang dây và tụt xuống con ngõ phía sau tòa nhà.
Theo anh Huy, trung cư nơi gia đình anh đang sinh sống được xây theo kiểu nhà ống.
Với một mặt tiền, ba mặt giáp nhà dân, chia làm 45 căn hộ.
Anh chia sẻ, thời điểm cháy, hàng chục hộ đang ở trong tòa nhà nên nhiều người mắc kẹt, nhiều người bị thương.
Khi cố nhảy thoát ra khỏi đám cháy.
Chị Trang, 40 tuổi, khuôn mặt lấm lem vệt khói sau khi thoát ra khỏi đám cháy cho biết.
Gia đình chị có hai vợ chồng và ba con nhỏ ở tầng 6 của trung cư mini xảy ra cháy.
Khoảng hơn 11 giờ, khi gia đình chị chuẩn bị đi ngủ thì bất ngờ nghe tiếng nổ lớn.
Điều hòa bỗng dưng tắt, nghe tiếng la hét thất thanh của nhiều người.
Chị Trang nói và cho hay, trong khoảng 4 phút, năm người trong gia đình chị đã thoát ra ngoài an toàn.
Khi chồng tôi dậy mở cửa thì khói đen tràn vào phòng.
Biết xảy ra cháy, chồng tôi liền vội lấy búa đập khung sắt lan can.
Sau đó dùng thang bắc sang nhà bên cạnh để thoát thân.
Anh Nguyễn Đăng Thắng ở trọ đối diện trung cư xảy ra cháy cho hay, khoảng hơn 11 giờ.
Anh nghe thấy tiếng nổ lớn, khi chạy ra ban công thì anh thấy lửa bùng cháy ở tầng 1 trung cư.
Lửa sau đó nhanh chóng lan lên các tầng trên.
Anh Thắng cho hay, chỉ trong mấy phút, ngọn lửa đã bao trùm ngôi nhà, những tiếng kêu cứu nhỏ dần.
Tôi nghe tiếng kêu cứu của nhiều người, những người ở tầng thấp hoảng loạn.
Phá cửa thoát ra bên ngoài và được người dân ở phía ngoài giúp thoát thân.
Trước đó vào khoảng 23 h 30 phút ngày 12 tháng 9.
Tại một trung cư mini nằm sâu trong hẻm 29 trên 70 Khương Hạ, quận Thanh Xuân, Hà Nội xảy ra cháy lớn.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Trung tâm Chỉ huy Công an thành phố Hà Nội đã điều động đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Xuân, Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Với gần 20 xe chữa cháy đến hiện trường, tổ chức tìm kiếm cứu nạn và chữa cháy.
Một chiến sĩ trực tiếp tham gia chữa cháy và cứu hộ cứu nạn cho biết, kết cấu của căn nhà là dạng ống.
Đằng trước không có ban công và đằng sau được quây chuồng cọp ở ban công.
Nên lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiếp cận rất khó khăn.
Chiến sĩ này cho biết, bên trong khói đặc quánh, sức nóng làm cho gạch bị vỡ ra.
Nên ảnh hưởng nhiều đến công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Theo thông tin ban đầu, đám cháy xuất phát từ khu vực tầng 1 căn trung cư mini.
Nơi xảy ra hỏa hoạn là căn nhà được thiết kế 10 tầng, có khoảng 45 phòng.
Chủ yếu là các hộ gia đình và sinh viên.
Trong đó có một tầng hầm để xe, 8 tầng căn hộ và một tầng tum.
Mỗi tầng căn hộ tại trung cư mini Khương Hạ được thiết kế với 5 căn hộ.
Diện tích căn hộ từ 35 đến 56 m hai.
Theo chia sẻ của người dân, khu vực ngõ 29 phố Khương Hạ, phường Khương Đình.
Tập trung nhiều trung cư mini, nhà trọ, thu hút hộ gia đình trẻ và sinh viên.
Của nhiều trường đại học lớn gần đó như Đại học Khoa học Tự nhiên.
Khoa học Xã hội và Nhân văn, Đại học Hà Nội.
Sáng 13 tháng 9, Phó giáo sư tiến sĩ Đào Xuân Cơ, Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Liên quan tới vụ cháy đêm qua tại Thanh Xuân, Hà Nội, bệnh viện tiếp nhận 19 nạn nhân.
Trong đó hai trường hợp tử vong ngoại viện, một bệnh nhân thở máy nguy kịch, 8 trẻ em.
Hiện sức khỏe của các cháu ổn định, đang thở oxy.
Các bệnh nhân còn lại vừa ngạt khí vừa chấn thương.
Ngay sau khi tiếp nhận các nạn nhân, bệnh viện đã hội trần.
Phối hợp các chuyên khoa hồi sức cấp cứu, chống độc để điều trị người bệnh.
Phó giáo sư Cơ cho biết, ngay sáng sớm nay.
Bệnh viện tiếp tục hội chẩn chuyên khoa để cấp cứu cho các bệnh nhân tốt nhất.
Trao đổi với phóng viên, lãnh đạo Trung tâm cấp cứu 115 Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã điều động 10 kíp với hơn 30 cán bộ y tế, với nhiều lượt vận chuyển.
Tới 6 giờ 45 phút, cán bộ và xe của trung tâm 115 vận chuyển khoảng 40 nạn nhân tới các bệnh viện.
Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Hà Nội liên tiếp xảy ra nhiều vụ cháy nổ.
Gây ra hậu quả nghiêm trọng về người và của.
Nguy cơ cháy nổ tiềm ẩn trong mùa nắng nóng đang ở tình trạng đáng báo động.
Nhất là ở các trung cư tập thể cũ.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn Hà Nội đã xảy ra hàng chục vụ cháy lớn nhỏ.
Thậm chí có những ngày xảy ra nhiều vụ cháy liên tiếp.
Hà Nội tập trung rất nhiều khu trung cư tập thể cũ xuống cấp.
Với hàng nghìn, thậm chí hàng chục nghìn dân cư đang tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất lớn.
Với tình trạng hỏa hoạn xảy ra trong thời gian qua.
Các hộ gia đình và cả các cấp chính quyền địa phương cần phải bắt tay ngay.
Và công tác giáo dục tuyên truyền, thanh kiểm tra phòng cháy chữa cháy.
Theo Công an tp Hà Nội, trường hợp xảy ra cháy nổ.
Cần bình tĩnh xử lý, tìm lối thoát nạn an toàn đã định sẵn.
Đồng thời báo cho mọi người xung quanh để kịp thời thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Báo cháy nhanh nhất cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Theo số 114, chính quyền, công an địa phương nơi cư trú.
Sử dụng phương tiện chữa cháy tại chỗ để chữa cháy.
Mỗi căn hộ cần dự kiến các tình huống thoát nạn khi có sự cố cháy nổ xảy ra.
Chủ động trang bị các dụng cụ chữ nước như xô thùng, vòi mềm dẫn nước.
Để vừa phục vụ sinh hoạt hàng ngày, vừa phục vụ chữa cháy khi cần thiết.
Các gia đình nên trang bị thêm các bình chữa cháy xách tay để nơi cố định.
Dễ thấy, dễ lấy và tập luyện cho người trong gia đình biết sử dụng thành thạo.
Các dụng cụ chữa cháy đã trang bị.
Thưa quý vị, nguy cơ cháy nổ, đặc biệt là tại các khu trung cư tập thể.
Luôn tồn tại và đòi hỏi người dân phải luôn nâng cao đề phòng cảnh giác.
Trang bị đầy đủ các kiến thức phòng chống cháy nổ, cứu hộ cứu nạn.
Để tự bảo vệ cho bản thân và gia đình.
Tất cả những tin tức mới nhất của vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh.
Mong quý vị khán giả chú ý đón xem.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.